đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

sức gió mạnh nhất vùng gần tâm báo mạnh cấp mười năm đến cấp mười sáu giật trên cấp mười bảy
dự báo trong những giờ tới báo chủ yếu di chuyển theo hướng tây tây bắc với tốc độ khoảng mười km hồi giờ
Ngày đêm trên khu vực dao động là từ 23 đến 35 độ, có nơi còn cao hơn và có nắng nóng. Đến với những thông tin trên biển, vào hồi 13 giờ ngày 31 tháng 8, vị trí tâm bão số 3 đã ở trên vùng biển phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông, cách Hồng Kông, Trung Quốc khoảng 430 km về phía đông đông nam. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 15 đến cấp 16, giật trên cấp 17.
Dự báo trong những giờ tới, bão chủ yếu di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc với tốc độ khoảng 10 km/h. Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía Bắc của khu vực Bắc Biển Đông có gió bão mạnh cấp 10 đến cấp 13, vùng gần tâm bão mạnh cấp 14 đến cấp 16, giật trên cấp 17, biển động dữ dội.
Thời tiết tại thủ đô Hà Nội, mây thay đổi, đêm không mưa, ngày nắng, có nơi nắng nóng, gió nhẹ.
Nhiệt độ là từ 25 đến 35 độ.